Nhận bản án 20 năm tù, mẹ nữ sinh giao gà Trần Thị Hiền đã có đơn kháng cáo kêu oan, cho rằng mình không vì tiền mà hại con.
Sau nhiều lần xét xử, bà Hiền và các luật sư không đưa ra được thêm chứng cứ mới.
Các bị cáo bỗng dưng thay đổi lời khai cho rằng không quen biết với bà Hiền hay cảm thấy hối hận muốn khai thật lòng.
Tại sao bà Hiền liên tục kêu oan trong khi bà từng nói rằng con chết trong vinh dự?
Động cơ khiến các bị cáo bất ngờ quay xe là gì khi phủ nhận các cáo buộc trước đó?
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm tại Điện Biên, do trước đó Tòa án nhân dân tối cao tuyên hủy bản án phúc thẩm.
Phiên phúc thẩm với hai bị cáo được mở sau một tháng hoãn, do ngày 19 tháng 3, các luật sư của bà Hiền đều vắng mặt.
Và tại tòa, bị cáo này ngất phải đi kiểm tra y tế, khai lý lịch tại tòa.
Bà Hiền bật khóc khi nhắc đến con gái thứ hai, sinh năm 1997, nạn nhân bị nhóm Công Toán Hùng bảy mưu hãm hại.
Con gái lớn của bà Hiền được triệu tập tới tòa với tư cách là người liên quan.
Do sức khỏe không đảm bảo, bị cáo Trần Thị Hiền nhờ các luật sư trình bày lại nội dung đơn kháng cáo kêu oan.
Theo đó, bị cáo cho rằng vụ án được tố giác bởi chính kẻ sát hại con gái mình là không khách quan.
Có động cơ vu oan đổ tội cho bà để biện minh, giảm nhẹ tội cho họ.
Mẹ nữ sinh giao gà cho rằng sau khi con gái bị phát hiện tử vong và trong thời gian chưa bị bắt.
Toán, Công, Hùng đã có thời gian bàn bạc trao đổi với nhau và nhận dạng mình để tạo dựng lời khai gian dối.
Nữ bị cáo khẳng định không phải là người mẹ vì tiền nên không cứu con.
Cũng không quen biết vay nợ tiền, không buôn bán ma túy với nhóm hung thủ đã sát hại con gái mình.
Bà Hiền cũng nói, trong ngày 30 Tết năm 2019, không có ai gọi mình đòi nợ như lời Toán và Công đã khai.
Sau khi luật sư đọc đơn kháng cáo, bà Hiền xác nhận và tiếp tục khóc: "Tôi giờ không thù oán gì với Toán, Hùng, Công cả.
Tội ác họ gây ra cho con tôi, giờ họ phải gánh hình phạt thích đáng.
Chỉ mong những người này hãy nói lên sự thật để tôi được minh oan.
Mẹ nữ sinh giao gà cho hay, vụ án này kéo dài đến nay đã hơn 5 năm.
Mẹ nữ sinh giao gà liên tục kêu oan, tòa án sơ thẩm từng tuyên bố bị cáo có tội.
Sau đó tòa phúc thẩm tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm, rồi quyết định giám đốc thẩm lại tuyên hủy một phần bản án phúc thẩm.
Sau đó, hội đồng xét xử quyết định tạm dừng nghỉ trong 45 phút để bị cáo Hiền được ổn định tinh thần.
Sau thời gian dài nghỉ giải lao, trước khi xét hỏi bị cáo Trần Thị Hiền.
Xét xử yêu cầu cách ly các bị cáo khác có liên quan đến vụ án.
Trước bục khai báo, bà Hiền khẳng định giữ nguyên lời khai tại phiên tòa sơ thẩm về việc.
Không có mối liên hệ nào với các bị cáo Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng.
Không có việc đặt mua hai bánh heroin và nợ tiền.
Sau đó, hội đồng xét xử yêu cầu cách ly mẹ con bà Hiền, dẫn giải bị cáo Lường Văn Hùng vào phòng xét xử.
Tại tòa, Hùng khai trong thời gian bị giam giữ, bản thân thấy có lỗi với bà Hiền và nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Nên phiên tòa hôm nay bị cáo sẽ khai thật lòng.
Hùng khai, trong thời gian tạm giam liên quan đến vụ án Cao Mỹ Duyên.
Bị cáo không có liên lạc gì với bị cáo Bùi Văn Công.
Bị cáo cũng khẳng định bản thân không biết mẹ con bà Trần Thị Hiền.
Và không giao dịch bán ma túy với bà Hiền.
Hội đồng xét xử hỏi vì sao bị cáo thay đổi lời khai đã khai vào năm 2019 và năm 2022?
Bị cáo Hùng trả lời, nằm trong trại giam, bị cáo suy nghĩ rất nhiều.
Cây ngay không sợ chết đứng, vụ án ma túy bị cáo không biết gì.
Không biết mặt Mỹ Duyên như thế nào.
Bị cáo không kháng cáo nhưng không phải là người có tội.
Các bị cáo khác đã ép tôi nhưng tôi là người yếu thế nên không thể làm gì, phải chấp nhận.
Sau đó, Lường Văn Hùng khai việc biết mặt mẹ con bà Trần Thị Hiền.
Là do có người đưa ảnh cho xem trước.
Quá trình bà Hiền đăng tải các thông tin tìm con trên mạng xã hội dịp Tết.

Bị cáo không biết do không sử dụng điện thoại thông minh.
Đối với lời khai ban đầu thừa nhận cùng Bùi Văn Công bán cho bà Trần Thị Hiền.
Hai bánh heroin. Hùng cho biết lời khai này bị ép cung.
Sau đó, bị cáo tiếp tục khẳng định không biết mẹ con bà Hiền là ai.
Đại diện viện kiểm sát hỏi, bị cáo có chứng kiến việc bà Hiền.
Đưa tiền mua ma túy cho bị cáo Công hay không.
Bị cáo Hùng trả lời, bị cáo không biết gì cả, bị cáo chết oan.
Nên muốn làm sáng tỏ vụ án cho đúng sự thật.
Hội đồng xét xử hỏi.
Bị cáo có quen biết điều tra viên lấy lời khai hay không?
Bị cáo không biết.
Hội đồng xét xử hỏi tiếp, trước khi bị bắt.
Bị cáo được gặp điều tra viên bao giờ hay chưa?
Bị cáo Hùng trả lời, bị cáo chưa gặp bao giờ.
Tất cả bị cáo không biết gì, bị cáo là một người nghiện.
Hội đồng xét xử hỏi tiếp.
Tại sao phiên tòa đã diễn ra nhiều lần nhưng không nói ra?
Bị cáo Hùng trả lời, đến giờ phút này.
Bị cáo Muối nói rằng lương tâm bị cáo không buôn bán ma túy.
Với bà Trần Thị Hiền, không sát hại Cao Mỹ Duyên.
Bị cáo thấy rất hối hận và có lỗi với em Cao Mỹ Duyên.
Gia đình cô Hiền nên giờ muốn nói ra sự thật.
Sau lời khai trên, Lương Văn Hùng tiếp tục khẳng định.
Không biết vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên bị bắt cóc và sát hại.
Bị cáo Hùng trình bày, trước Tết Nguyên đán 2023.
Có mâu thuẫn với Bùi Văn Công do Công thuê Hùng xây dựng nhà.
Và hứa trả công 300.000 đồng một ngày.
Xong khi thanh toán, Công chỉ trả 200.000 đồng một ngày.
Do Công còn nợ hơn 1 triệu đồng nên Hùng đã bắt trộm hai con gà của Công.
Sau đó Hùng và Công đã đánh nhau nên hai người không nhìn mặt nhau.
Hùng khai, bị cáo không quen biết, giao dịch buôn bán gì với bà Trần Thị Hiền.
Tất cả do bị cáo Công khai để hại bị cáo.
Bị cáo đã chết oan rồi nên không muốn hại người nào bị oan nữa.
Không muốn làm ảnh hưởng đến người khác.
Tại tòa, bị cáo Bùi Văn Công, kẻ chủ mưu sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên khai.
Năm 2019, làm đơn tố cáo hành vi mua bán trái phép ma túy của Vì Thị Thu.
Vợ của bị cáo Vì Văn Toán, kẻ tham gia sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên đã bị tuyên án tử hình.
Ban đầu, Công làm đơn tố cáo Thu vì từng mua một số viên hồng phiến của người phụ nữ này.
Song Công khẳng định năm 2017 không mua hai bánh heroin của Thu để bán lại cho bị cáo Trần Thị Hiền.
Công khai việc thay đổi hoàn toàn lời khai so với lời khai năm hai nghìn mười.
Bởi án quá nặng. Trong vụ án mua bán ma túy, Công bị tuyên án 20 năm tù và vụ án sát.
Hại nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên, Công lĩnh án tử hình. Bùi Văn Công khẳng định không quen biết.
Mẹ con bà Trần Thị Hiền và không có việc bà Hiền nợ tiền mình. Về việc nhận diện hình ảnh bà Hiền.
Công khai do trong quá trình bị giam giữ, một người đưa hình ảnh cho xem. Từ năm 2017 đến khi bị bắt.
Bị cáo không liên hệ gì với bà Hiền, không có cuộc gọi điện thoại nào.
Bị cáo không biết mẹ con bà Hiền là ai, công khai. Hội đồng xét xử hỏi, bị cáo lý giải như thế.
Nào về dấu vết cơ thể của chị Cao Mỹ Duyên mà cơ quan điều tra thu được trên ô tô tải của bị cáo?
Công nói cái này do người khác hãm hại để bị cáo đi tù. Sau đó, luật sư đặt câu hỏi về việc tại sao.
Trong phiên tòa sơ thẩm ở Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên, Công không nhận mua hai bánh heroin với.
Bà Trần Thị Hiền mà phải đến phiên tòa xét xử phúc thẩm năm 2022.
Mới trình bày điều này. Công trình bày, bị cáo hy vọng phiên phúc thẩm tòa tối cao sẽ điều.
Tra minh oan cho bị cáo. Công khai, bị cáo bị xử tử hình rồi nên bị xử thêm 20 năm nữa cũng ôm.
Hết, không cần phải lăn tăn. Luật sư hỏi tiếp, lời khai của bị cáo trong cơ quan điều tra là đúng.
Hay hôm nay là đúng? Lời khai hôm nay của bị cáo là đúng, đúng thâm tâm của bị cáo, Công trả lời.
Quá trình xét hỏi, Bùi Văn Công nhiều lần khẳng định không mua hai bánh heroin.
Của Vì Thị Thu và Vì Văn Toán để bán cho Trần Thị Hiền. Tại tòa, Bùi Văn Công cũng trình bày.
Ngày 23 Tết Nguyên đán năm 2019 đã đánh Lường Văn Hùng vì Hùng ăn trộm gà của nhà mình. Việc.
Này dẫn đến hai bên xảy ra mâu thuẫn. Tại tòa sau đó, bị cáo Vi Văn Toán cũng thay đổi toàn bộ lời.
Khai trong vụ án mua bán ma túy với bị cáo Trần Thị Hiền. Vì Văn Toán cho biết, trong vụ án mua.
Ma túy bị phạt tù trung thân, còn vụ án sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên lĩnh án tử hình.
Tổng hợp hình phạt là tử hình. Cũng giống lời khai của Công và Hùng, bị cáo Toán khẳng định.
Không quen biết bà Trần Thị Hiền và không mua bán ma túy với bà Trần Thị Hiền. Song Toán thừa nhận.
Vợ mình là Vì Thị Thu có bán hồng phiến cho Bùi Văn Công. Đối với lời khai bà Trần Thị Hiền nợ.
Bị cáo 300 triệu đồng trong việc mua bán ma túy trước đó tại cơ quan điều tra, Toán trình bày là.
Do bị ép cung. Tại tòa, bị cáo Vì Thị Thu khai có bán 4 viên hồng phiến cho Bùi Văn Công.
Tuy nhiên, Thu khẳng định không bán hai bánh heroin cho Bùi Văn Công và không cầm số tiền 290 triệu.
Đồng từ Công. Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng đây là vụ án truy xét, lời khai.
Của các bị cáo chính là bằng chứng buộc tội. Chủ yếu là lời khai của hai tử tù Lường Văn Hùng và.
Bùi Văn Công. Lời khai gián tiếp là lời khai của vợ chồng Vì Văn Toán, Vì Thị Thu cùng các tài liệu.
Về nhận dạng, sơ đồ hiện trường và các tài liệu khác dựng lại sau 2 năm.
Theo viện kiểm sát, tại phiên tòa sơ thẩm, theo khai nhận của vợ chồng Toán Thu, có việc.
Mua bán ma túy với Hùng và Công, việc kết tội hai người này là có cơ sở. Nhưng việc kết tội này có.
Được dùng làm cơ sở buộc tội gián tiếp với bà Trần Thị Hiền trong vụ án này hay không thì lại khác.
Tại tòa, Thu cũng đã khai không quen biết, trao đổi gì với bà Hiền. Điều này thể hiện trên tất cả các.
Danh sách cuộc gọi điện thoại. Tất cả các bị cáo cũng đều nói không quen biết với bà Hiền.
Không điện thoại nào có lịch sử liên hệ giữa các bị cáo trao đổi với bà Hiền trong quãng.
Gian bị cáo buộc xảy ra vụ mua bán ma túy. Điều này thể hiện rằng giữa các bị cáo không có trao đổi liên hệ gì, ít nhất là trên mặt liên hệ.
Điện thoại, viện kiểm sát nêu ý kiến. Kiểm sát viên cho hay, với khoản nợ 30 triệu đồng.
Bản án sơ thẩm cho rằng đây là căn nguyên dẫn đến vụ bắt cóc, hiếp dâm, giết người, là động cơ.
Mục đích để thực hiện hành vi với con gái bà Hiền.
Về vấn đề này, Viện kiểm sát khẳng định.
Không có chứng cứ vật chất nào thể hiện các bị cáo có quan hệ với nhau hay vay nợ gì.
Ngoài ra, bản án cấp sơ thẩm có sự mâu thuẫn khi con gái cả của bà Hiền là Cao Thảo Loan khai gọi.
Điện cho em gái nhưng chỉ nghe tiếng ù ù, không có tiếng người. Nhưng tại tòa sơ thẩm.
Toán lại khai chủ động lấy điện thoại của nạn nhân và nói vào điện thoại.
Tao Toán đây, đưa máy cho con Hiền trả tiền tao đây, không con này sẽ chết. Viện kiểm sát nói và cho hay.
Lời khai đôi bên mâu thuẫn nhưng cấp sơ thẩm không làm rõ.
Cũng theo viện kiểm sát, chị Loan cũng khai ngay sau đó đã nói với bố mẹ để đi trình báo cơ quan.
Công an. 22 giờ cùng ngày đã đến hai cơ quan phường và thành phố trình báo. Với một người mẹ, giả dụ biết.
Con gái đang bị Vì Văn Toán bắt cóc đến hơn 2 tiếng mà lại không nói với cơ quan điều tra thì.
Hoàn toàn không có cơ sở, rất vô lý. Chính vì vậy, đáng lẽ phải bác bỏ ngay lời khai của Toán.
Không phù hợp với thực tế.
Không có cơ sở và bằng chứng chứng thực, viện kiểm sát nêu quan điểm.
Ở đây phải nói là rất đau xót vì lỗi của cơ quan điều tra. Lúc hơn 20 giờ, khi nhận trình báo mà.
Cơ quan điều tra vào cuộc ngay thì có lẽ cột sóng điện thoại được xác định vị trí và hậu quả vụ án.
Không quá lớn như hôm nay, Viện Kiểm sát phân tích. Theo Viện Kiểm sát, trong vụ án này.
Lời khai của các nhân chứng trực tiếp là Công và Hùng không thể coi là khách quan.
Có căn cứ vì chính họ là thủ phạm trong vụ án sát hại con gái bà Hiền.
Độ tin cậy, chính xác của các nhân chứng này dùng để buộc tội bà Hiền là không vững chắc.
Không đủ buộc tội. Hai người đều là những thành phần nghiện ma túy lâu năm, không thể nhớ các.
Sự kiện cách đó 2 năm mà giống khớp nhau đến từng câu chữ, từng chi tiết dấu chấm phẩy. Tôi.
Nghĩ không có căn cứ để kết luận quy kết, các bị cáo nói bị ép cung, mớm cung cũng không phải là không.
Có căn cứ, viện kiểm sát đánh giá. Cuối phần trình bày, kiểm sát viên cho hay nếu các bị cáo bắt.
Cóc nạn nhân Cao Mỹ Duyên để đòi nợ thì bao giờ sinh mạng con tin cũng là quan trọng nhất để lấy.
Được tiền chứ không có chuyện giết con tin khi chưa lấy được tiền. Từ đó, Viện Kiểm sát cho rằng.
Bản án sơ thẩm tuyên không phù hợp, cần chấp nhận kháng cáo, trả hồ sơ vụ án để điều tra lại.
Hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, giữ nguyên bản án sơ.
Năm 2019 của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên xử phạt bị cáo 20 năm tù về tội danh trên. Nghe tòa.
Tuyên án, bị cáo Hiền chân đứng không vững, liên tục gào khóc, tôi bị oan. Đứng ở hàng ghế phía sau.
Con gái Cao Thảo Loan của bị cáo cũng kêu khóc thất thanh, mẹ tôi bị oan, tại sao lại xét xử như vậy?
Tòa phúc thẩm đánh giá tại phiên tòa hôm nay, các bị cáo Bùi Văn Công.
Lường Văn Hùng, Vì Văn Toán, Vì Thị Thu đều thay đổi lời khai.
Lý do là bị ép cung, mớm cung, dùng nhục hình.
Tuy nhiên, xét thấy tại phiên tòa ngày 27 tháng 11 năm 2019, các bị án đều khai nhận hành.
Vi phạm tội, động cơ mục đích phạm tội một cách tự nguyện. Tại phiên tòa hôm nay, Phạm Văn Nhiệm.
Và Bùi Văn Công đều xác định việc làm đơn tố cáo hành vi mua 4 viên hồng phiến của Vì Thị Thu là.
Khách quan, không bị ép buộc. Từ tố giác của Công, Nhiệm, cơ quan điều tra đã làm rõ hành vi mua bán.
Hai bánh heroin của Vì Thị Thu để bán lại cho bà Hiền.
Lời khai ban đầu, trong đó có lời khai với sự tham gia của viện kiểm sát, luật sư, các bị án trong.
Vụ án sát hại, bắt cóc, hiếp dâm Cao Mỹ Duyên đều khai có việc bàn bạc với Vì Văn Toán về việc.
Bắt cóc Trần Thị Hiền để đòi nợ. Nhưng do Hiền là người nắm kinh tế nên chuyển sang bắt cóc con gái.
Bà Hiền. Lời khai này của các bị cáo hoàn toàn khách quan, đã được ghi nhận tại bản án sơ thẩm.
Bản án phúc thẩm và bản án đó đang có hiệu lực, tòa án nhận định.
Hội đồng xét xử cho rằng.
Các bị cáo thay đổi lời khai trong phiên tòa năm 2022 và phiên phúc thẩm hôm nay là không có.
Căn cứ, không được tòa chấp nhận. Tại phiên tòa hôm nay, không có tài liệu chứng cứ nào mới.
Bị cáo Hiền kêu oan và viện kiểm sát, luật sư đều đề nghị hủy án, điều tra lại, tuy nhiên cũng không.
Có căn cứ gì mới. Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định y án 20 năm tù đối với bị cáo.
Trần Thị Hiền về tội mua bán trái phép chất ma túy. Bà Hiền là mẹ nữ sinh giao gà.
Nạn nhân trong vụ án giết người từng gây chấn động dư luận tại tỉnh Điện Biên.
Câu chuyện được tướng Sùng A Hồng nhắc đến nhiều nhất xoay quanh bà Trần Thị Hiền, mẹ của nữ sinh.
Giao gà. Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, tướng Hồng cho biết công an đã đi tìm nạn nhân khắp nơi.
Nhưng ban đầu cơ quan điều tra chỉ nghĩ nạn nhân bị mất tích vì thông tin này do bà Trần Thị Hiền cung.
Cấp. Công an gặp bà Hiền hỏi rất tỉ mỉ, nhưng bà này nói không biết.
Đến khi tìm thấy chiếc xe máy của nạn nhân, công an bắt đầu nhận định có khả năng án mạng đã xảy ra.
Diễn biến tiếp theo là mẹ nữ sinh này nhận được điện thoại tống tiền, nhưng khi cơ quan điều tra.
Xác minh thì thấy số điện thoại tống tiền này đến từ biên giới Campuchia. Tính toán về thời gian và.
Khoảng cách, cơ quan điều tra xác định thời điểm đó nạn nhân không thể có mặt ở biên giới Campuchia.
Khi công an làm rõ thì biết rằng do bà Hiền tung lên Facebook thông tin con gái bị mất tích nên.
Những đối tượng ở biên giới Campuchia đọc được, lợi dụng nhắn tin tống tiền. Nhưng theo tướng Hồng.
Bà Trần Thị Hiền khi đó đã biết hết mọi việc. Trước khi xảy ra vụ việc, bà Hiền bị Vì Văn Toán.
Chặn đường đòi nợ 300 triệu đồng nhưng không trả. Ban đầu, các đối tượng bàn bắt bà Hiền.
Nhưng sau khi suy tính, chúng cho rằng bắt bà Hiền không giải quyết được vấn đề.
Không đòi được tiền nên chúng quyết định bắt con gái bà Hiền.
Sau khi bắt nạn nhân, chúng đã thông báo cho bà Hiền và bà này còn yêu cầu.
Chúng mày thả nó ra, không tao báo công an. Bà Hiền sau đó báo công an nhưng lại không trung thực.
Chỉ nói rằng con gái đi ship gà không thấy về. Tướng công an nhận định mẹ nạn nhân là người có.
Rất nhiều vấn đề. Trong suốt quá trình điều tra vụ án, khi công an bắt một số đối tượng.
Bà Hiền liên tục lên mạng nói đó không phải là chủ mưu, không phải kẻ cầm đầu. Thậm chí bà này.
Còn xử lý một số luật sư và nhà báo vì đưa tin về vụ án. Tướng Sùng A Hồng kể, khi bắt Vì Văn Toán.
Bà Hiền còn gọi điện cho tôi. Tôi bảo tại sao cô cứ thích lên Facebook làm gì?
Hãy để cơ quan điều tra làm thì bà ta nói phải nghiên cứu, phải tìm hiểu để cung cấp thông tin.
Cho công an. Theo nhận định của giám đốc công an tỉnh Điện Biên, bà Hiền có tâm lý.
Lo lắng sợ sệt nên luôn cố tạo ra việc này việc khác để cơ quan điều tra mất tập trung.
Đặc biệt trong quá trình điều tra, từ khi phát hiện nạn nhân, khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm pháp y. Giám đốc công an tỉnh Điện Biên đã cho trinh sát mặc thường phục.
Ngụy trang theo dõi mẹ nữ sinh giao gà. Có tình tiết đáng lưu ý là khi khám.
Nghiệm pháp y, bà này khóc và nói rằng con chết trong vinh dự. Nghi ngờ từ điểm này.
Thiếu tướng Sùng A Hồng đã giao các trinh sát xác minh về mẹ nạn nhân.